Huy động tối đa lực lượng tham gia phòng chống dịch, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp chủ động nắm bắt tình hình, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm, trục lợi trong hoạt động phòng chống dịch.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Lê Văn Mạnh, sinh năm 1985, trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, vừa bị công an thị xã Quảng Yên bắt quả tang khi đang sử dụng con dấu giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên.
Hòng đưa 4 công dân không đủ điều kiện phòng chống dịch đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch tại trạm thu phí cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Qua đấu tranh, Mạnh khai nhận thấy việc kiểm soát phòng chống dịch tại chốt làm rất chặt nên đối tượng này đã làm giả con dấu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Quảng Yên.
Hòng qua mắt lực lượng kiểm soát để đưa những người không đủ điều kiện phòng chống dịch đi vào Quảng Ninh.
Khi đang thực hiện hành vi vi phạm thì bị cơ quan công an phát hiện.
Trường hợp mà sử dụng con dấu giả để cho phép lưu thông trong cái trường hợp dịch này thì rất đáng là lên án.
Và cần phải có những chế tài xử lý thật là nghiêm khắc để cả nước.
Cả nước đang chung tay phòng chống dịch mà như vậy là không được.
Xử lý thì theo hình thức của pháp luật quy định.
Nhưng về vấn đề ở đây là vấn đề về ý thức con người, chúng ta không nên như thế.
Tôi rất bức xúc và rất là phê phán hành động này.
Từ đầu năm đến nay, nhờ làm tốt công tác phòng ngừa, bám địa bàn, nắm tình hình cùng với thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Công an thị xã Quảng Yên đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ nhiều đối tượng tội phạm.
Trong đó có hai vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn, bàn giao cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Trước cái tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ngoài cái công tác phòng chống dịch thì chúng tôi cũng phải thường xuyên tăng cường cái công tác phòng chống tội phạm.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, chỉ đạo các lực lượng nắm tình hình trên không gian mạng.
Phát hiện xử lý nghiêm các đối tượng đăng tin sai sự thật làm ảnh hưởng đến tình hình trong công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Trước tình hình dịch còn diễn biến phức tạp, cùng với các lực lượng chức năng trên tuyến đầu chống dịch.
Mỗi người dân hãy tự giác thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời chủ động phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.